Lao động trẻ có trình độ tay nghề kỹ thuật, thông thạo ngoại ngữ hiện vẫn rất thiếu so với nhu cầu của nền nông nghiệp Việt Nam hiện nay.
Do vậy, một chiến lược về đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao đã được đặt ra.
Đó là tạo sự gắn kết giữa doanh nghiệp và cơ sở giáo dục đào tạo gắn với nhu cầu thị trường lao động.
Tại những ngày hội tuyển dụng việc làm, số doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp tuyển dụng được số nhân lực cần cho nhu cầu vẫn rất thấp. Thậm chí nhiều doanh nghiệp chấp nhận tuyển dụng để đào tạo lại. Thì các bạn ấy sẽ gần như là lý thuyết rất là nhiều. Và sau khi các bạn tốt nghiệp đại học ra, công ty phải dành quá nhiều thời gian để mất công đào tạo. Và bên công ty mình, bác tổng có nói là Japfa.
thậm chí nhiều doanh nghiệp chấp nhận tuyển dụng để đào tạo lại
Trên thực tế, Việt Nam hiện có 54.
Cơ sở đào tạo nghề liên quan các ngành nông nghiệp, tốt nghiệp hàng vạn cử nhân mỗi năm.
Nhưng chất lượng đào tạo không đồng đều khiến cho nguồn nhân lực khối ngành này vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu thực tế.
Đặc biệt ở một số lĩnh vực mới, công nghệ cao.
Cái chuẩn đầu ra hiện nay thì nó không phải chỉ là một cái kiến thức, ví dụ như cái lĩnh vực nông nghiệp của chúng tôi.
Thì không phải là các em, ví dụ là bác sĩ thú y chẳng hạn, thì không chỉ là chỉ biết kiến thức về thú y.
Mà các em cần phải có cái kiến thức rất tổng thể, ví dụ như là các cái kiến thức về xã hội.
Các kiến thức về kỹ năng mềm, kiến thức về thị trường, kiến thức về biến đổi khí hậu, kiến thức về môi trường.
Vì nếu như mà trong để phát triển một cái nền nông nghiệp mà gọi là phát triển bền vững ấy,
Thì chúng ta cần phải một cái người mà được đào tạo ra là phải có được cái kiến thức tổng thể như thế.
Đổi mới chương trình đào tạo.
Thành lập các trung tâm cung ứng nguồn nhân lực nhằm tăng cường hợp tác đào tạo không chỉ với doanh nghiệp trong nước.
Mà còn hợp tác chặt chẽ với các đơn vị doanh nghiệp nước ngoài.
Đó là hướng đi của nhiều trường đại học giờ đây nhằm trang bị cho sinh viên những kỹ năng cần thiết trước khi chính thức bước chân vào thị trường lao động.